trong thời điểm dịch bệnh bùng phát như thế này thì việc các đối tượng giả danh lực lượng chức năng dừng xe của người vi phạm
lợi dụng cái việc người dân không thể ra đường trong thời gian dặn cách để cưỡng đọt tài sản lành vi phạm pháp luật
và đồng thời cái việc này không ai còn khuyên cáo người dân là hạn chế ra đường trong thời gian dặn cách
nếu không có việc cần thiết thì nên ở nhà

Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Để có thể chuyển ma túy vào khu vực phong tỏa cho người mua hàng, đối tượng buôn bán ma túy đã nghĩ ra cách.
Là nhét ma túy vào bánh mì giả làm hàng thiết yếu.
Vụ việc vừa được lực lượng công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội phát hiện.
Vào tối ngày 4 tháng 8, tổ công tác của đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàn Kiếm làm nhiệm vụ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn phường Trương Dương, phát hiện một nam thanh niên đi xe máy.
Dừng đỗ xe đang định chuyển túi bánh mì vào trong khu vực phong tỏa có dấu hiệu nghi vấn.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra hành chính. Qua kiểm tra đã phát hiện trong túi bánh mì có một gói tinh thể màu trắng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Bùi Quốc Huy, trú tại Đông Anh, Hà Nội.
Đối tượng khai khói tinh thể màu trắng giấu trong túi bánh mì là ma túy đá.
Huy đang định chuyển vào cho các đối tượng khác trong địa bàn phường Trương Dương thì bị phát hiện.
Liên quan đến vụ việc trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm đang hoàn tất hồ sơ, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Từng có một tiền án 2 năm tù giam về tội cố ý gây thương tích, Nguyễn Hữu Lợi trú tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Lại tiếp tục gây ra 5 vụ lừa đảo và trộm cắp tài sản. Đối tượng vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Được biết, Nguyễn Hữu Lợi làm thuê cho một xưởng cơ khí ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Thời gian qua do dịch Covid-19 nên xưởng phải đóng cửa, Lợi đã bỏ lên thành phố Buôn Ma Thuột sống lang thang.
Ngày 1 tháng 7, Lợi đến phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột thuê nhà nghỉ rồi lấy trộm của chủ nhà một chiếc xe máy đem đi bán.
Những ngày sau đó, Lợi tiếp tục lừa mượn xe máy của bốn người quen khác ở nhiều địa phương để đem đi cầm cố, lấy tiền tiêu xài.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã truy thu được một số chiếc xe máy do Lợi lừa đảo để trả lại cho các bị hại và đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng trước pháp luật.
Trong 2 ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện ra quyết định khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam đối với 5 đối tượng về hành vi bắt, giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Các đối tượng bị bắt là.
Lò Văn Pâng, Lường Văn Pua, Lường Văn Chiến, Lò Văn Sượng và Quảng Văn Hơn đều trú tại huyện Quỳnh Nhai.
Trước đó do mâu thuẫn, ngày 13 tháng 6, Lò Văn Pâng đã chỉ đạo các đối tượng còn lại bắt giữ, đánh đập và đe dọa anh Nguyễn Minh Đại, Lò Văn Trường là công nhân của hợp tác xã Mường Dôn tại khu vực đất sản xuất của hợp tác xã này.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ các đối tượng cướp tài sản của nữ công nhân vệ sinh môi trường xảy ra vào dạng sáng ngày 3 tháng 8.
Vừa qua, sau hơn 2 ngày truy bắt, Công an quận Nam Từ Liêm đã phối hợp cùng Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội và các đơn vị chức năng bắt giữ được toàn bộ đối tượng trong nhóm cướp này.
Các đối tượng này đa phần còn rất trẻ nhưng đã lên kế hoạch rất rõ ràng cho vụ cướp cũng như việc tẩu tán tăng vật sau đó.
Vụ việc cướp xe máy của nữ công nhân vệ sinh môi trường xảy ra cách đây không lâu trên địa bàn quận Nam Từ Liêm.
Thì cho đến thời điểm hiện tại, công an quận Nam Từ Liêm đã tiến hành bắt giữ được toàn bộ các ổ nhóm, các đối tượng trong ổ nhóm thực hiện vụ cướp ngày hôm đó.
Điều đặc biệt là ngoài 4 đối tượng chính trực tiếp thực hiện hành vi cướp trong đêm ngày hôm đó thì còn có hai đối tượng khác đã được điều tra mở rộng và bắt giữ liên quan đến việc không tố giác tội phạm, che giấu tội phạm và hỗ trợ tẩu tán tang vật sau vụ cướp.

công an quận nam tử liêm đã tiến hành bắt giữ được toàn bộ các ổ nhóm thực hiện vụ cướp sau vụ cướp
Rạng sáng ngày 3 tháng 8, camera an ninh của nhà dân đã ghi lại toàn bộ hành vi cướp xe của nhóm đối tượng này. Điều đáng nói là dù nữ công nhân vệ sinh môi trường đã rất khẩn thiết xin các đối tượng, nhưng ổ nhóm này vẫn bất chấp để thực hiện hành vi phạm tội. Ngay lập tức, đoạn clip đã nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận và xã hội.
Vâng, bản tin 113 online trưa nay đến đây là.